Chỉ còn vài ngày nữa là tới lễ Giáng sinh, không khí tại thủ đô Hà Nội đang trở nên nhộn nhịp và ấm áp hơn.
Mặc dù là nhiệt độ ngoài trời giảm xuống trung bình khoảng từ 12 đến 14 độ C.
Các con phố của thủ đô thì đã được trang hoàng sắc đỏ lung linh với những cây thông khổng lồ.
Hình ảnh ông già Noel, cỗ xe tuần lộc xuất hiện ở khắp nơi.
Những cây thông, những con tuần lộc, những chùm đèn lấp lánh đã tràn ngập các tuyến phố trung tâm Hà Nội.
Như khu vực nhà thờ lớn, Hàng Mã, Lương Văn Can.
Mọi người đều cảm thấy phấn khởi và vui tươi trước khung cảnh lung linh của phố phường.
Em cảm thấy không khí xung quanh năm nay đông vui hơn năm ngoái.
Cảm thấy tiết trời rất lạnh, rất thích hợp để mình đến nhà thờ lớn và đi chơi, đi dạo.
Em mua sắm được những bộ quần áo mùa đông mình thích, mua những cái bờm xinh xinh.
Và mua rất nhiều đồ cho gia đình và người thân.
Mà con đi chơi Noel con rất vui ạ.
Con thấy không khí xung quanh rất đẹp và nó.
Con mong ước sang tuổi mới con sẽ học tốt hơn và Noel năm nay sẽ thật là vui.
Đặc biệt đối với những du học sinh xa nhà.
Việc được trở về Việt Nam và chào đón dịp lễ Noel cùng gia đình, người thân, bạn bè.
Là điều vô cùng may mắn và hạnh phúc.
Em là du học sinh từ Nga về và em học ở Nga 6 năm rồi.
Và sau 6 năm đi xa nhà thì em được đây là ngày lễ Noel đầu tiên của em và em cảm thấy rất vui.
Lúc đầu thì em cứ nghĩ là.
Không khí Noel ở Việt Nam nó sẽ không được như ở bên nước ngoài đâu.
Nhưng mà kiểu sau bao nhiêu lâu ấy em không được chứng kiến rồi.
Đến hôm nay em thật sự rất bất ngờ vì mọi thứ rất lộng lẫy và đẹp đẹp ạ.
Đã từ lâu, Giáng sinh không chỉ là ngày lễ lớn dành riêng cho những người theo đạo Thiên Chúa.
Mà đã trở thành sự kiện quan trọng của rất nhiều người dân.
Để đảm bảo sự an toàn khi vui chơi Noel, người dân cần chú ý đến thời tiết.
Bảo vệ sức khỏe, đeo khẩu trang tại các khu vực công cộng và đảm bảo trật tự an toàn giao thông.